Bình Định là tỉnh dẫn đầu trong lắp đặt thiết bị giám sát hành trình cho tàu cá đánh bắt xa bờ.
Có chiều dài từ 15 m trở lên trong khu vực miền Trung với gần 3.200 chiếc.
Hầu hết ngư dân Bình Định đều lắp thiết bị giám sát hành trình của Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT.
Tuy nhiên, theo phản ánh của nhiều ngư dân, từ ngày 15 tháng 4 đến nay.
Tất cả các tàu cá lắp đặt thiết bị giám sát hành trình VNPT đều mất tín hiệu.
Điều này làm ảnh hưởng đến các chính sách hỗ trợ cho ngư dân khi vươn khơi khai thác thủy sản.
Theo quy định, tàu cá đánh bắt xa bờ có chiều dài từ 15 mét trở lên phải lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Và thiết bị này phải đảm bảo hoạt động liên tục 24 trên 24 giờ.
Từ khi tàu rời cảng đến khi quay về bờ, để cơ quan chức năng trong bờ quản lý hoạt động của tàu cá trên biển.
Việc mất kết nối sẽ dẫn đến việc mất liên lạc giữa bờ và tàu cá trên biển.
10 giờ 30 phút.
Ngày 15 thì giờ em không.
Còn tín hiệu nữa.
Bản thân bên ghi nhà em là mảng Vinaphone.
Bây giờ là.
Em rất là lo lắng.
Không biết ghe tàu mình giờ nằm hướng nào.
Ngoài ra, theo quy định, khi tàu cá đánh bắt trên biển không nhắn tin đủ số lượng tin nhắn vị trí về bờ.
Ngư dân đối mặt với nguy cơ không được hưởng tiền hỗ trợ xăng dầu.
Lo là lo.
Nhà nước có cho mình được nhận không?
Có khi rồi nhận không được, lo lắng chỗ đó ghê lắm.
Giờ cấp trên giải quyết giùm chứ tôi không biết sao trời.
Điều đáng nói là hiện nay đang là mùa đánh bắt cá chính vụ của ngư dân.
Từ tháng 4 đến tháng 9 âm lịch hàng năm là thời điểm sóng yên biển lặng, là mùa cá nổi.
Biển xuất hiện nhóm cá ngừ gồm cá ngừ chù, cá ngừ ồ, cá nục, cá trích.
Việc không có kết nối thiết bị giám sát hành trình, tàu cá của ngư dân không được rời bến.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sinh kế của người.
Dân. Tôi là người dân cũng yêu cầu các ngành.
Các cấp chính quyền, các ngành cũng phải khắc phục cho bà con người dân.
Ra khơi bám biển để kiếm ăn nguồn cuộc sống của bà con.
Chứ bây giờ bà con sống ở ngoài biển không mà bây giờ mà mấy không có vệ tinh mà bà con không đi.
Làm ăn được là lấy gì đâu bà con sống.
Hiện đang là cao điểm đánh bắt cá ngừ của ngư dân.
Các cơ quan chức năng cần phối hợp với Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam.
Để nhanh chóng tìm các giải pháp khắc phục.
Thưa quý vị, đối với Bắc.
Kể ngành nghề nào, việc tuân thủ pháp luật, quy định chung là bắt buộc.
Và nghề cá không phải ngoại lệ.
Việc thiết bị giám sát hành trình tàu cá bị mất tín hiệu hoặc không có tín hiệu.
Không thể truyền thông tin về hệ thống giám sát theo quy định vẫn chưa rõ nguyên nhân.
Nhưng pháp luật thì luôn có những quy định cụ thể.
Hàng trăm tàu cá của ngư dân tỉnh Bình Định mất tín hiệu.
Dữ liệu hành trình không thể truyền về hệ thống giám sát là vi phạm quy định khai thác thủy sản.
Vi phạm luật thủy sản.
Cơ quan chức năng cần vào cuộc để tìm hiểu rõ nguyên nhân và sớm khắc phục vấn đề này.
Tránh vi phạm khai thác IUU.
Đồng thời cần có các biện pháp xử lý triệt để trách nhiệm đối với cá nhân tổ chức để xảy ra vấn đề này.
Thiết bị hành trình ta lắp vào 100% rồi. Nhưng mà cái thiết bị hành trình ở đây chúng ta phải thấy rằng là cái
tránh vi phạm khai thác iuu đồng thời cần có các biện pháp xử lý triệt đề trách nhiệm đối với cá nhân tổ chức để xảy ra vấn đề này
Cấp mà không ấy thì thôi, đưa ông ra, ông không vào đây cung cấp nữa. Thì nếu ngư dân thì chúng ta phải xử lý, chứ nếu mà ông ngư dân thì đổi ông nhà cung cấp, nhà cung cấp thì đổi ông ngư dân, thế loanh quanh thế thì vẫn còn cái kẽ hở pháp luật, nhất định vẫn còn vi phạm.
Đối với kinh nghiệm của các quốc gia, đặc biệt các quốc gia quanh khu vực của chúng ta.
Ngoài các giải pháp tổng hợp để phát triển cái nghề cá bền vững.
Thì người ta sử dụng cái biện pháp xử phạt rất là cứng rắn, mức xử phạt rất là cao, đặc biệt là rất là nghiêm minh.
Đối với ví dụ như là Indo, người ta có thể phạt đến 1 triệu đô la, có thể là khoảng 20 tỷ.
Còn ví dụ Philippines thì người ta có thể phạt đến 1,5 triệu đô la, là khoảng 30 tỷ đồng.
Hơn nữa, ngày 5 tháng 4 năm 2024, Chính phủ ban hành Nghị định số 38/2024 quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực thủy sản.
Thay thế Nghị định số 42 ngày 16 tháng 5 năm 2019, có hiệu lực từ ngày 20 tháng 5 năm 2019.
Quy định mức xử phạt đối với các hành vi vi phạm quy định về khai thác thủy sản như sau.
Phạt tiền từ 300 triệu đồng đến 500 triệu đồng đối với hành vi.
Không duy trì việc truyền thông tin từ thiết bị giám sát hành trình trên tàu cá về hệ thống giám sát tàu cá theo quy định.
Hoặc vô hiệu hóa thiết bị giám sát hành trình trên tàu cá.
Hoặc không có thiết bị giám sát hành trình trên tàu cá khi hoạt động.
Đối với tàu cá có chiều dài lớn nhất từ 24 mét trở lên.
Hoặc với tàu cá có chiều dài lớn nhất từ 15 đến dưới 24 mét, tái phạm hoặc vi phạm hành chính nhiều lần.
Phạt tiền từ 800 triệu đến 1 tỷ đồng đối với hành vi khai thác ngoài vùng biển thuộc quyền quản lý của tổ chức nghề cá khu vực khi chưa được phép.
Nếu không kịp thời khắc phục sự cố mất kết nối của thiết bị giám sát hành trình trong thời gian trước ngày 20 tháng 5 tới.
Thì với chế tài rất nặng như trên sẽ có không ít tàu cá phải nằm bờ.
Trong nhiều năm qua, trường Đại học Đà Lạt luôn quan tâm phát triển và tổ chức chương trình đào tạo theo phương thức mới.
Nhằm đáp ứng yêu cầu đào tạo nguồn nhân lực cho khu vực Tây Nguyên và cả nước.
Trong giai đoạn phát triển mới, nhà trường xác định sứ mệnh là trung tâm đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Nghiên cứu khoa học và chuyển giao công nghệ, phục vụ quá trình phát triển vùng Tây Nguyên và cả nước.
Trường Đại học Đà Lạt.
Được thành lập trên cơ sở Viện Đại học Đà Lạt.
Là trường học tư thục xây dựng trước giai đoạn 1970.
bắt đầu tuyển sinh đào tạo từ năm một nghìn chín trăm năm mươi tám
Trong suốt quá trình phát triển.
Nhà trường đã luôn đổi mới, trở thành cơ sở giáo dục đa ngành, đa lĩnh vực.
Khẳng định vị thế quan trọng trong hệ thống giáo dục đại học của quốc gia.
Trường đã trang bị cho em nhiều kiến thức là về kỹ năng, thái độ.
Cũng như là được thực hành ở những phòng thí nghiệm có những trang thiết bị rất là hiện đại.
Nguyện vọng của em khi tốt nghiệp ra trường là thì em sẽ học thêm.
Để có hy vọng là mình sẽ được là một giảng viên ở trường Đại học Đà Lạt luôn ạ.
Nếu như mà không được giữ lại ở đây á, thì em sẽ mở một doanh nghiệp theo đúng chuyên ngành mà em đang học.
Đến nay, nhà trường đã đào tạo hơn 77.000 cử nhân, thạc sĩ, tiến sĩ công tác ở mọi miền đất nước.
Trong đó, một tỷ lệ lớn công tác tại các tỉnh Tây Nguyên.
Chúng tôi xác định là đội ngũ giảng viên cơ hữu.
Chất lượng của đội ngũ là một cái vấn đề hết sức quan trọng để đảm bảo cái chất lượng đào tạo của trường.
Đặc biệt là trong các lĩnh vực trọng điểm về công nghệ sinh học, nông nghiệp công nghệ cao.
Cũng như là về du lịch thì chúng tôi sẽ ưu tiên để tập trung để phát triển cái chất lượng của đội ngũ này.
Đầu tư và triển khai các đề tài mang tính ứng dụng ở khu vực Tây Nguyên.
Đặc biệt là làm sao cho cái vùng Tây Nguyên này càng ngày càng thụ hưởng được nhiều hơn các cái chương trình của Đại học Đà Lạt.
Tiếp theo nữa là chúng tôi sẽ tập trung chú trọng tìm tòi những cái sinh viên nào có tố chất.
Có các cái định hướng và có các cái khả năng nghiên cứu học cũng như giảng dạy để chúng tôi bồi dưỡng.
Và sau này sẽ giúp nhà trường tiếp tục đào tạo cho những năm tiếp theo.
Trường Đại học Đà Lạt được xếp hạng thứ 33 trong top 100 đại học hàng đầu Việt Nam.
Theo bảng xếp hạng VNUR 2024 và luôn nằm trong top 30 trường đại học hàng đầu cả nước về công bố.